Sáng nay ngày 22 tháng 9, Công an tp Hcm đã di lý đối tượng Nguyễn Bình An, sinh năm 1990.
Từ tỉnh Trà Vinh về tp Hcm để phục vụ công tác điều tra truy xét và An là nghi phạm gây ra vụ cướp.
Trên địa bàn phường Hiệp Thành, quận 12, tp Hcm.
Vào khoảng 0 giờ 25 phút ngày 19 tháng 9, một nam thanh niên thuê anh Thịnh làm nghề xe ôm.
Trở về cổng nhà máy bia thuộc phường Thới An, quận 12, tp hcm với giá 80 đồng.
Khi đến địa điểm trên thì thanh niên yêu cầu anh Thịnh chạy vào con hẻm tại khu phố 1.
Phường Hiệp Thành, quận 12. Đến đoạn đường vắng, thanh niên xuống xe lấy trong người một con dao.
Đe dọa khiến anh Thịnh hoảng sợ mà buông xe bỏ chạy đến trình báo vụ việc tại công an quận 12.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an quận phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Hồ Chí Minh tiến hành điều tra truy bắt đối tượng gây án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an đã bắt được nghi phạm Nguyễn Bình An.
Sinh năm 1995, có hộ khẩu thường trú tại huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Đang lẫn trốn tại tỉnh Trà Vinh và di lý về tp hcm trong sáng 22 tháng 9.
Tại cơ quan công an, đối tượng An khai nhận do không có tiền tiêu xài nên đã thực hiện vụ cướp.
Được biết, đối tượng An vừa mãn hạn tù được 3 tháng trước khi thực hiện vụ cướp.
Hiện công an quận 12 đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định.
Và tiến hành các thủ tục trao trả tài sản cho người bị.